Phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Đinh La Thăng và các đồng phạm tiếp tục phần đối đáp giữa Viện Kiểm sát và luật sư.
Các bị cáo tự bào chữa.
Các luật sư bào chữa cho bị cáo Trịnh Xuân Thanh đã tập trung phân tích, đưa ra các luận cứ nhằm gỡ tội cho thân chủ của mình.
Bị cáo đầu tiên là Đinh La Thăng.
Tại tòa, bị cáo Đinh La Thăng đã cúi đầu xin lỗi Đảng vì hành vi sai trái của mình.
Xin lỗi người dân cả nước vì mắc nợ rất nhiều công trình và những khát vọng đang dang dở.
Bị cáo Đinh La Thăng cũng khẳng định dù bất cứ hoàn cảnh nào cũng tuyệt đối trung thành với Đảng.
Tin tưởng vào việc xét xử công tâm của hội đồng xét xử.
Xin hội đồng xét xử xem xét thay đổi biện pháp ngăn chặn để có thể dành thời gian ít ỏi cho gia đình lần cuối.
Cho phép nhận thay án phạt của các bị cáo khác chỉ vì nhiệm vụ và trách nhiệm với công việc mà vô ý làm trái, gây hậu quả nghiêm trọng.
Nói lời cuối cùng trước hội đồng xét xử.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh đề nghị hội đồng xét xử thận trọng xem xét trước khi tuyên án vì chứng cứ mờ nhạt, mâu thuẫn.
Bị cáo Thanh cũng kính mong hội đồng xét xử chuyển lời xin lỗi các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân cả nước vì hành vi sai trái của mình.
Các bị cáo còn lại trong phiên xử cũng lần lượt nói lời sau cùng.